Rợn và phải nhiều lần chi tiền để làm bùa hóa giải. Thì đi thì em đầu tiên đi thì em đưa cho bà 15 triệu là nhớ rõ lắm. Đưa cho bà đi mấy ngày về. Cái nó đem về hũ thuốc, hũ nước à, với cái lông gì đó đen đen. Bây giờ nó kêu em lấy làm cho anh uống. Anh uống thì thấy không gì thấm đâu đó. Thì cũng như bà kêu cứ lặp đi lặp lại nhiều lần vậy đó, thì em cũng đưa tiền cho bà. Mới đầu thì đưa ít, sau từ từ đưa nhiều, nhiều dần dần dần dần lên vậy đó. Lần đưa 15 triệu, lần đưa 20 triệu, về 40 triệu, về 70 triệu, 80 triệu. Em đưa một lần cao nhất là 550 triệu. Tại cơ quan cảnh sát điều tra, Võ Bạch Hoa đã khai nhận toàn bộ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của mình.
Đáng sợ hơn, Hoa còn thừa nhận những chai nước đưa cho nạn nhân.
Được lấy từ đáy các phần mộ mới bốc lông chó mực và tro của gỗ đóng quan tài đã qua sử dụng.
Không hiểu sau khi biết sự thật, hạnh phúc gia đình chị có còn được gìn giữ?
Bởi trên thực tế, những câu chuyện như trên không hiếm.
Đã có không ít người vì mù quáng, cuồng tín mà rơi vào cảnh tiền mất tật mang, gia đình ly tán.
Thậm chí là dở khóc dở cười vì bị kẻ xấu lợi dụng.
Vâng thưa quý vị, trong cuộc sống không thể thiếu niềm tin.
Nhưng niềm tin cần phải được đặt đúng nơi, đúng chỗ.
Không có thần thánh hay dịch vụ tâm linh nào có thể làm được những điều phi thường, thay đổi số phận con người.
Và cũng không có dịch vụ tâm linh nào có thể mang lại tài lộc, sức khỏe.
Và vận may. Bởi nếu có như vậy thì con người ta sẽ không cần phải nỗ lực học tập.
Chỉ còn chưa đầy một tháng nữa là sẽ diễn ra những hoạt động chào mừng xuân mới Giáp Thìn.
Sẽ có rất nhiều hoạt động liên quan đến tôn giáo tín ngưỡng.
Vậy các cơ quan chức năng và người dân cần phải làm gì để ngăn chặn và phòng ngừa?
Việc lợi dụng tôn giáo tín ngưỡng để trục lợi.
Mời quý vị lắng nghe ý kiến của các chuyên gia.
Thứ nhất là đối với các cơ quan, ban ngành, cơ quan quản lý nhà nước thì chúng ta cần phải có tăng cường những.
Quy định, cơ chế, những cái chính sách để có những cái chế tài xử lý mạnh mẽ hơn.
Đối với những hành vi lợi dụng tín ngưỡng tôn giáo để trục lợi.
Thì tôi nghĩ rằng là chúng ta phải sớm hoàn thiện những cái này.
Và đây là cái công cụ rất là quan trọng.
Cái thứ hai là các tôn giáo tín ngưỡng cũng cần phải có những cái đồng hành cùng với các cơ quan quản lý nhà nước.
Trong cái việc là chấn chỉnh lại các cái hoạt động.
Tại các cơ sở.
Đặc biệt là những cái chấn chỉnh, những cái biểu hiện.
Mà có những cái biểu hiện mà báo chí phản ánh.
Rồi chấn chỉnh những cái nhà tu hành hay là những cái người trong các cái cơ sở tín ngưỡng tôn giáo.
Mà có những cái hành vi nó chưa được chuẩn mực.
Thì chúng ta phải có những cái biện pháp hay là có những cái cơ chế để chúng ta xem xét, để chúng ta xử lý.
Và cái thứ ba là cái nhận thức người dân rất quan trọng.
Người dân cần phải nâng cao cái nhận thức đúng đắn về tín ngưỡng tôn giáo.
Về các cái giáo lý của các tôn giáo.
Thực hành đúng, đúng theo giáo lý.
Thì tôi nghĩ rằng là đó nó sẽ giảm đi cái tình trạng này.
Chương trình An ninh với cuộc sống ngày hôm nay xin được dừng lại tại đây.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.